Lực lượng chức năng thu giữ một túi ni lông màu trắng chứa gần 500 viên ma túy tổng hợp.
Hai điện thoại di động và một số tăng vật liên quan.
Tại cơ quan điều tra, các đối tượng khai nhận số ma túy trên mua ở huyện Viêng Thong, tỉnh Bô.
Khăm Xây Lào, sau đó đưa về Việt Nam và đang trên đường vận chuyển đi tiêu thụ.
Thì bị lực lượng chức năng phát hiện bắt giữ.